Thưa quý vị, việc thanh kiểm tra những sai phạm liên quan tới công tác quy hoạch sửa đổi.
Thực hiện quy hoạch điện 7 vừa có diễn biến mới khi mà Ủy ban Kiểm tra Trung ương công bố nhiều lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và cả lãnh đạo Bộ Công Thương phải chịu trách nhiệm về những sai phạm trong điều hành ngành điện trong thời gian vừa qua.
Và đó cũng là chủ đề của Chuyện trong tuần ngày hôm nay. Theo thông cáo kỳ họp thứ 34 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh.
Tài sản của nhà nước, lãng phí nguồn lực xã hội, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước, đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Thưa quý vị, nhà máy điện không được phát điện trong khi hàng triệu người dân, hàng ngàn doanh nghiệp đối mặt với rủi ro thiếu điện.
Đó là những gì xảy ra vào tháng 6 năm 2023.
Những thiệt hại vật chất là không nhỏ.
Và cùng với đó là nguy cơ về an ninh năng lượng và uy tín quốc gia với các nhà đầu tư quốc tế.
Từ sự cố đó, một cuộc thanh tra toàn diện với ngành điện và cả Bộ Công Thương đã được triển khai.
Làm lộ ra hàng loạt sai phạm ở mức nghiêm trọng.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng thiếu điện ở miền Bắc trong tháng 6 năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ đã có tới hai văn bản yêu cầu bảo đảm cung ứng điện các tháng cuối năm.
Và làm rõ trách nhiệm các tổ chức, cá nhân liên quan tới sự cố nghiêm trọng này.
Hàng loạt vấn đề của ngành điện đã được chỉ ra. Phải làm rõ xem là nguyên nhân trách nhiệm từ cái ban hành cái giá phít đấy có đúng hay không, và từ cái việc hưởng cái giá phít cho các doanh nghiệp này có công bằng, có đúng nguyên tắc, có đúng tiêu chí hay không. Vấn đề định giá này chưa có căn cứ và chưa đưa ra.
Thì trong thời gian vừa qua là cái giá phít thì đã bị lợi dụng. Thì hiện nay các cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra thì đang làm và nó cho thấy rằng là nếu những cái quyết định mình mà sai thì đây chính là cái chất lượng quy hoạch điều chỉnh đang sai.
Và cái điều này là nó nói lên là cái sơ hở trong các quy hoạch.
Và nó sơ hở trong việc tổ chức của những người mà đi làm cái quy hoạch này.
Lãng phí như thế ai chịu trách nhiệm?
Ta xác định là lâu dài là nhập khẩu điện từ Trung Quốc, mà lại nhập cả Lào nữa.
Trong khi đó chúng ta có thể xác định là Việt Nam là một cường quốc điện gió và điện mặt trời.
Có thể nói như thế.
Và sau quá trình thanh kiểm tra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông cáo.
Nêu rõ Ban cán sự.
Đảng, Bộ Công Thương vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo khiến nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm nghiêm trọng quy định trong tham mưu, ban hành cơ chế phát triển điện mặt trời.
Điện gió. Thực hiện quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Thông cáo cũng quy trách nhiệm cá nhân với loạt cán bộ lãnh đạo Bộ Công Thương.
Các nhiệm kỳ 2016, 2021, 2021, 2026. Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tại cuộc họp tổng kết năm của Bộ Công Thương, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh.
Đây là một bài học lớn của toàn ngành công thương.
Tế, cả cái cơ thể của nền kinh tế của chúng ta và đời sống dân sinh sẽ ảnh hưởng. Bởi vậy nên tôi cho rằng là chúng ta cần phải tiếp tục kiểm điểm một cách nghiêm túc để xem xét là trong thời gian vừa qua thì những nguyên nhân nào là khách quan, chủ quan, nhưng mà ở đây không cho phép cả khách quan cả chủ quan. Và tôi nói riêng điều hành về vấn đề năng lượng của đất nước, nó chính là phải giải quyết bài toán một cách kỷ luật nhất, trách nhiệm nhất. Thưa quý vị, như Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã khẳng định, an ninh năng lượng.
Vấn đề tối quan trọng và không được phép xảy ra rủi ro trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ rõ.
Các cá nhân, tập thể phải chịu trách nhiệm về những bất cập dẫn đến sự cố năng lượng hồi tháng 6.
Tới đây sẽ có những phán quyết nghiêm khắc được đưa ra mang tính chất cảnh tỉnh.
Răn đe những cá nhân làm sai, làm không hết trách nhiệm gây ra vụ việc này.
Nhưng cùng với đó, ngành điện nói riêng và ngành công thương nói chung cũng cần tiếp tục kiểm điểm.
Đồng thời xem xét lại hệ thống kiểm soát rủi ro để những sai phạm lớn như vậy.
Nghiêm trọng như vậy không có cơ hội tái diễn.